Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Yên Bái đã tổ chức Đại hội đại biểu lần thứ hai.
Nhiệm kỳ 2017-2022. Tham dự đại hội có đại diện Hội đồng chứng minh.
Hội đồng trị sự Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam, lãnh đạo tỉnh Yên Bái.
Cùng chư tôn đức tăng ni, cư sĩ Phật tử đại diện cho hơn 15.000 Phật tử tại tỉnh Yên Bái.
Tại Đại hội, Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Yên Bái.
Nhiệm kỳ 2012-2017 đã báo cáo tổng kết công tác nhiệm kỳ đại hội lần thứ nhất. Đề.

Đại hội đã tiến hành suy cử 37 tăng ni cư sĩ, Phật tử tham gia ban trị sự.
Trong đó đã suy cử 12 ủy viên thường trực Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Yên Bái.
nhiệm kỳ hai nghìn mười bảy hai nghìn hai mươi hai
Đại hội đã nhất trí suy tôn Hòa thượng Thích Thanh Duệ.
Trưởng ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Yên Bái.
Nhiệm kỳ 2012-2017 làm trưởng ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Yên Bái.
nhiệm kỳ 2017-2022.
Tại Hòa Bình, Ban trị sự Giáo hội Việt Nam tỉnh Hòa Bình.
Cũng đã tổ chức Đại hội đại biểu Phật giáo tỉnh lần thứ hai.
nhiệm kỳ 2012-2015.
Đại hội đã suy cử ban trị sự mới do Đại đức Thích Đức Nguyên làm trưởng ban.
Thay mặt Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Hòa thượng Thích Thanh Nhiễu đã biểu dương những thành tựu tốt đẹp của ban trị sự.
Và toàn thể tăng ni Phật tử tỉnh Hòa Bình trong nhiệm kỳ qua.
Đồng thời đề nghị Ban trị sự tỉnh Hòa Bình phối hợp chặt chẽ.
Với chính quyền địa phương các cấp, các tầng lớp nhân dân, Phật tử trong tỉnh.
Chung sức đồng lòng xây dựng Phật giáo ngày càng phát triển trong lòng dân tộc.
Đem đạo vào đời một cách hòa hợp và bền vững.